Bên lề hội nghị IPU 140, trưa ngày 7 tháng 4 theo giờ địa phương tại Doha, Qatar.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Hai chủ tịch Quốc hội đều khẳng định, hợp tác nghị viện là một trong những trụ cột quan trọng.
Và có nhiều bước phát triển mới trong tổng thể quan hệ Việt Nga thời gian qua.
Việc hai bên thành lập Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Sẽ góp phần quan trọng vào việc tăng cường phối hợp giữa hai cơ quan lập pháp.
Thúc đẩy hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Hai chủ tịch Quốc hội cũng thống nhất tiếp tục duy trì trao đổi đoàn cấp cao của Quốc hội.
Các ủy ban và nhóm nghị sĩ hữu nghị, tăng cường phối hợp giám sát và đôn đốc.
Thực hiện các thỏa thuận đã ký, các dự án hợp tác, xây dựng và hoàn thiện hành lang pháp lý.
Ủng hộ chính phủ, địa phương, doanh nghiệp và nhân dân hai nước nhằm tăng cường giao lưu, hợp tác.
Tiếp tục duy trì tiếp xúc, tham vấn, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn nghị viện đa phương.
Quan tâm tạo điều kiện để các địa phương hai nước phát triển thuận lợi trong các lĩnh vực tiềm năng.
Đem lại kết quả cụ thể thiết thực.